Có nhiều cảm xúc, nhất là khi nghe những lời phát biểu của thân nhân gia đình ba liệt sĩ Công an Nhân dân. Rất xót xa và tôi có cảm giác cũng như là cái người thân của mình, những đồng chí hy sinh cũng như là người em cũng như.
Con người cháu của mình rất xót xa. Trong chiến tranh thì nó lại khác, nhưng bây giờ là trong thời bình mà lại hy sinh, ở đây lại hy sinh là gì? Trước là gì? Cái mà ta gọi là gì? Dùng cái từ lạm dụng từ nhân dân để nó chống đối lại chứ. Có thể nói đấy là điều mà chúng tôi rất là xót xa, rất là đau xót và nhưng đồng thời là rất cảm phục cái sự hy sinh, cái tấm gương quên mình vì dân của các đồng chí công an.
Đồng tình với bản luận tội và các mức án do đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đưa ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng mức án đề nghị này là phù hợp, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Việc thay đổi tội danh từ giết người sang chống người thi hành công vụ cho 19 bị cáo.
Cũng thể hiện tính nhân văn, nhân đạo của Đảng và nhà nước ta.
Tôi thấy là cái cách xử lý của chúng ta nó rất là nghiêm minh, nó bảo tính thượng tôn pháp luật.
Công khai tất cả các hành vi phạm tội các bị cáo một cách công minh, rõ ràng, chứng cứ rất rõ ràng, luận tội rất là chặt chẽ.
Những cái kẻ mà chủ mưu ấy thì phải trừng trị thích đáng để làm gương cho những cái người khác.
Người dân khác tỉnh phải tỉnh ngộ khi mà có cái sự xúi giục của những người xấu.
Cái bị cáo được chuyển đổi cái tội danh từ giết người sang cái khung hình phạt của chống người thi hành công vụ.
Rõ ràng là nó cho thấy rằng là pháp luật nghiêm minh nhưng mà cái tính nâng đỡ cũng giúp như những người phạm tội là có cơ hội cải thiện.
Những cái phần còn thiện ở trong con người được nâng lên, đấy là cũng là cái mục đích cao cả của pháp luật.
Trong ngày hôm qua, trước khi nghị án, hội đồng xét xử cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Được trình bày lần cuối, nhiều bị cáo đã hối hận gửi lời xin lỗi tới gia đình ba cán bộ công an hy sinh.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng lượng khoan hồng của pháp luật để sớm được trở về với gia đình.
Sửa chữa tội lỗi đã gây ra, giúp sức cho địa phương làm những việc tốt, trở thành người có ích cho xã hội.
Họ cũng đã gọi là gì là có một cái gì đó mà thể hiện một cái gì đó mà hết sức là mong muốn những cái gia đình mà của các chiến sĩ công an hy sinh tha thứ cho họ.
Và mong muốn cái linh hồn các đồng chí công an cũng hết sức là tha thứ cho họ.
Thì theo tôi cái đó chính là cái mà nó không chỉ là luật pháp nữa mà nó đã đi vào cái lương tri.
Nó lay động cả gọi là cái nhân phẩm của cái người mà dẫu họ là bị can.
Cho nên theo tôi đánh giá là gì? Là nó không chỉ là sự nghiêm minh, sự tuân pháp luật.
Nó là bảo đảm tính nhân văn của pháp luật xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Mặc dù là hai bản án tử hình và có những bản án chung thân và những cái bản án tiếp theo nữa.
Thì tôi nghĩ là không thể bù đắp được nỗi mất mát to lớn của ba đồng chí công an hy sinh.
Trong đó có những đồng chí công an chưa có vợ, chưa có con mà gia đình là chỉ có một mình đồng chí đó.
Nỗi đau này thì không phải riêng của gia đình mà của tất cả người dân Việt Nam.
Mức độ nó đến đâu thì sẽ xử phạt đến đấy.
Còn về nhận thức về cái vụ Đồng Tâm này thì tôi thấy là thứ nhất là người dân ấy là còn chưa hiểu biết về pháp luật.
Chưa nắm vững được.
Là cái quyền của người công dân chỉ được đến đâu.
Người dân phải hiểu là đất đai là của nhà nước.
Nhà nước quản lý và giao cho dân sử dụng.
Còn tài sản đó là tài sản của nhà nước.
Khi nhà nước có sử dụng đến thì nhà nước đền bù thì chúng ta phải nghiêm chỉnh chấp hành.
Dự kiến ngày 14 tháng 9, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án đối với 29 bị cáo trong vụ án giết người.
Chống người thi hành công vụ.
Ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
làm 3 cán bộ công an hy sinh.
Thưa quý vị, sáng nay thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày tờ trình về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình bày tờ trình tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở gồm 5 chương, 35 điều.
Với nội dung quy định về vị trí.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trên cơ sở gộp các lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách.
Trong đó, xác định đây là lực lượng tham gia hỗ trợ công an xã, phường, thị trấn chính quy.
Và chính quyền cơ sở trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu khẳng định dù trong thời gian gấp rút.
Nhưng cơ quan soạn thảo đã xây dựng dự án luật đảm bảo chất lượng.
Nhiều ý kiến tán thành với các nội dung trong dự thảo luật. Việc ra đời cái luật này là cần thiết, tạo cái hành lang pháp lý cho anh em làm việc ở cái cơ sở. Nhưng mà vì là đây là lần đầu tiên đưa ra, chưa nằm trong cái hệ thống mà đã được Quốc hội thông qua, do đó nếu mà chúng ta trình trong.
Kỳ họp này thì phải rất nhiều thủ tục và cần phải làm. Bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách thì những lực lượng này đều là những lực lượng mà đã được có tồn tại, đã được duy trì lâu.
Và có vị trí nhất định trong việc tham gia vào cái bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Mà hiện nay thì lực lượng công an chính quy đã được kiện toàn ở 4 cấp.
Và nếu như mà chúng ta luật hóa được cái lực lượng an ninh trật tự ở cơ sở này.
Thì đây tôi thấy là cũng là một bước rất là quan trọng để chúng ta hoàn thiện cơ sở pháp luật, pháp lý.
Để cái lực lượng.
Nòng cốt trong vấn đề bố trí thế trận an ninh nhân dân.
Đồng tình với sự cần thiết ban hành luật này, nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Việc ban hành luật không chỉ góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Mà còn góp phần tích cực trong triển khai các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhiều ý kiến cũng nhận định đây là một dự án luật mới, vì thế cơ quan soạn thảo.
Cần làm rõ hơn một số quy định về trách nhiệm, quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, đảm bảo thống nhất với các luật khác như luật Công an Nhân dân, luật tổ chức chính quyền địa phương.
Đồng thời bổ sung cụ thể tại một số quy định như cơ quan chịu trách nhiệm quản lý đối với lực lượng này.
Cơ chế tài chính và chính sách hỗ trợ, v v.
Tại phiên thảo luận, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo đã thông tin thêm xung quanh một số thắc mắc, băn khoăn của đại biểu.
Về dự thảo luật, Đại tướng Tô Lâm khẳng định cơ quan soạn thảo đã nghiêm túc khẩn trương xây dựng hoàn thiện dự án luật.
Có những đánh giá và chuẩn bị kỹ lưỡng, đảm bảo tính khả thi, phù hợp thực tiễn và thống nhất với hệ thống pháp luật. Cứ đối chiếu với cái luật mà đã được Quốc hội cho ra ý kiến trong nhiệm vụ.